Hiện nay tỉnh Tuyên Quang có hơn 570.000 con lợn, tỉnh phấn đấu đến cuối năm 2020, đàn lợn sẽ đạt hơn 585.000 con.
Sấp xỉ bằng với tổng đàn của đầu năm 2019 khi chưa có bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Để đạt được mục tiêu này, tỉnh đã thực hiện hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại do dịch tả lợn châu Phi với tổng kinh phí trên 56,5 tỷ đồng.
Giá lợn giống cao, người dân rất thận trọng trong việc tái đàn, lựa chọn được con giống có nguồn gốc rõ ràng.
Tái đàn theo đúng quy trình từ ít đến nhiều, không ồ ạt.
Ngành nông nghiệp tỉnh và các địa phương thường xuyên tổ chức kiểm tra giám sát chặt chẽ đầu vào của con giống, hạn chế nguồn lợn có mầm bệnh.